Và tôi cho rằng là yếu tố giao thông vẫn là quyết định cho cái việc là kêu gọi các cái nhà đầu tư. Với mục tiêu thu hút đầu tư cho phát triển kinh tế thời gian qua, tỉnh Hòa Bình đã huy động hàng nghìn tỷ đồng để đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông, mở ra cơ hội phát triển, khai thác tiềm năng lợi thế, cải thiện dân sinh, thúc đẩy kinh tế xã hội.
Năm 2018, tỉnh đã đưa tuyến đường Hòa Lạc Hòa Bình vào khai thác, tạo sức hút các dự án đầu tư với số vốn lên tới hàng tỷ đô la.

Mức trung bình của cả nước. Một trong những điểm nhấn của giao thông khu vực Đông Bắc chính là tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Sau nhiều khó khăn được tháo gỡ, dự án đã chính thức thông xe vào tháng 9 năm nay.
Hai tỉnh Bắc Giang và Lạng Sơn đã phối hợp tốt với Bộ Giao thông Vận tải, nhà đầu tư để làm tuyến cao tốc dài 64 km, từ đó tạo điều kiện quan trọng để thu hút phát triển.
Thủ đô hành vùng thủ đô, một bên thì Quảng Tây. Các ông chí biết phát huy cái này không? Các nhà đầu tư biết phát huy cái này không? Và là địa kinh tế này rất thuận lợi mà nơi nào cũng không phải có được. Tại hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2019 của tỉnh Lạng Sơn, các nhà đầu tư đã ký kết các văn bản ghi nhớ đầu tư với tổng số tiền hơn 105.000 tỷ đồng.
Đây là một thành công trong việc thu hút đầu tư vào một tỉnh miền núi còn gặp nhiều khó khăn và số vốn từ các nhà đầu tư trong nước chiếm tỷ.
Vâng, thành công trong việc thu hút đầu tư của các địa phương luôn được nhấn mạnh bằng từ khóa quan trọng, đó là hạ tầng, đặc biệt là hạ tầng giao thông, góp phần mở cửa đón luồng gió đầu tư.
Với vai trò trung tâm kinh tế vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ, đầu mối giao thông quan trọng nối thủ đô Hà Nội, những năm qua, công tác đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông luôn được Thái Nguyên quan tâm thực hiện.
Nhiều dự án lớn đã được triển khai với mục tiêu phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ. Thái Nguyên đã và đang trở thành điểm đến hấp dẫn các nhà đầu tư.
Được biết đến là vùng đất giàu truyền thống lịch sử văn hóa với hơn 800 di tích lịch sử, từ một vùng đất nổi tiếng với hương vị chè tinh khiết, giờ đây Thái Nguyên trở thành thương hiệu quốc gia về thu hút đầu tư với những khu công nghiệp được quy hoạch bài bản, cơ sở hạ tầng đồng bộ, an ninh trật tự bảo đảm và một thế hệ công dân mới năng động, sáng tạo.
Với những cái sản phẩm du lịch sẵn có và các cái tài nguyên du lịch sẵn có của Thái Nguyên, nó sẽ tạo ra được một cái sự phong phú về du lịch mà một lần nữa nó lại ở khoảng cách rất thuận lợi với sân bay Nội Bài và với Hà Nội. Đây là tài sản mà rất nhiều tỉnh khác mơ ước. Thái Nguyên đã sẵn có, vậy hãy tận dụng nó, biến những cái tài sản này thành vàng ròng.
Tiếp giáp với 6 tỉnh, bao gồm thủ đô Hà Nội, Vĩnh Phúc, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Hệ thống giao thông tại Thái Nguyên vận hành theo định hướng giao thông tốc độ cao, các trục kết nối giao thông với các địa phương, các cửa khẩu quốc tế an toàn, thuận lợi và đồng bộ với quy hoạch đô thị để thu hút các nhà đầu tư.
Từ trung tâm thành phố Thái Nguyên chỉ mất 30 phút để di chuyển tới sân bay Nội Bài, 1 giờ để đến Hà Nội, 3 giờ để đến cảng Đình Vũ, Hải Phòng.
Với lợi thế địa hình, việc phát triển cơ sở hạ tầng đồng bộ luôn được Thái Nguyên xác định đi kèm với xây dựng chính quyền thân thiện.
Cơ chế chính sách cởi mở, tạo niềm tin cho các nhà đầu tư.
Chúng tôi coi trọng các nhà đầu tư không những là nước ngoài mà chúng tôi bình đẳng và tôn trọng các nhà đầu tư kể cả nhỏ và vừa.
Nhà đầu tư là doanh nghiệp trẻ, kể cả doanh nghiệp nữ đều có những cơ hội bình đẳng tiếp cận với các nguồn lực của nhà nước, của địa phương và các nguồn vốn hợp pháp.
Con đường rộng 45 m này nối vào khu công nghiệp Điền Thụy đã được tỉnh Thái Nguyên bỏ vốn xây dựng để tạo nên hạ tầng giao thông thuận tiện cho các nhà đầu tư.
Có rất nhiều những con đường như thế này được xây dựng nối vào các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với việc tạo ra cơ chế một cửa thuận lợi, nguồn nhân lực chất lượng cao thì hạ tầng giao thông được coi là một trong những điểm nhấn tạo môi trường đầu tư hấp dẫn.
Tập đoàn Samsung đầu tư trung bình khoảng 30 đô la trên một mét vuông đất tại Thái Nguyên.
Mỗi mét vuông đất tạo ra 3 đến 4 nghìn đô la Mỹ hàng năm. Lợi nhuận đầu tư trên một mét vuông cao hơn bất cứ trung tâm thương mại đắt tiền nào tại các đô thị lớn.
Vùng đất bán sơn địa nhiều đá sỏi thực sự đã thay ra đổi thịt.
Thái Nguyên có nguồn tài nguyên phong phú, chính quyền tỉnh quan tâm đến các nhà đầu tư và hệ thống cơ sở hạ tầng đồng bộ. Chúng tôi cho rằng đây là điểm mạnh của Thái Nguyên.
Tiếp nối thành công của Samsung vào Thái Nguyên, hiện nay có khoảng hàng trăm nhà cung cấp, nhà thầu của Samsung cũng đã và đang đầu tư vào Thái Nguyên.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh có trên 6.000 doanh nghiệp với tổng vốn đăng ký gần 80.000 tỷ đồng, 900 dự án được đầu tư bằng nguồn vốn ngoài ngân sách.
Thái Nguyên đã và đang thu hút số vốn FDI lớn, góp phần đáng kể vào việc duy trì sự đầu tư cởi mở, minh bạch.
Và trường hợp của Samsung là một ví dụ tuyệt vời cho thấy.
Nhà đầu tư đã, đang lựa chọn Thái Nguyên.
Thực tế đã chứng minh, sau khi nâng cấp xây dựng mới nhiều tuyến giao thông cùng các chính sách thu hút đầu tư thông thoáng minh bạch.
Đã tác động trực tiếp đến môi trường đầu tư của Thái Nguyên, đưa địa phương trở thành điểm sáng của khu vực Trung Du, miền núi phía Bắc.
Với tốc độ tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ cũng như việc thu hút dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI thuộc top đầu các tỉnh thành Việt Nam.
Với sự nỗ lực của Thái Nguyên trong việc tạo ra cơ chế chính sách thuận lợi.
Chuẩn bị sẵn sàng với cơ sở hạ tầng, Thái Nguyên được đánh giá điểm đến hấp dẫn các nhà đầu tư với cơ chế minh bạch, công bằng với tất cả các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài. Chưa bao giờ Thái Nguyên đứng trước một cơ hội chuyển mình về mô hình tăng trưởng lớn như lúc này. Thái Nguyên bây giờ đã đẹp hơn, đã khác xưa rất nhiều, nhưng với những điều kiện phát triển như hiện nay, với những điều kiện mới và sự quyết tâm của tỉnh nhà.
Nhất định tỉnh Thái Nguyên của chúng ta sẽ có bước phát triển mới mạnh mẽ, toàn diện. Nghị quyết 19 của Chính phủ về cải thiện môi trường đầu tư đã được Thái Nguyên cụ thể hóa bằng nghị quyết 19 của tỉnh.
Cùng với đó là nghị quyết 09 của tỉnh với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị vào công tác cải thiện môi trường đầu tư.
Từ đó tạo ra một mốc son quan trọng trong việc thu hút đầu tư.
Sự đánh giá ghi nhận của các nhà đầu tư chính là kết quả của sự nỗ lực, từ đó tạo ra mốc son quan trọng trong việc thu hút đầu tư.
Có là cái thành công nhất của tỉnh Thái Nguyên trong cái nhiệm kỳ vừa qua là.
Công tác thu hút đầu tư bởi vì và cái công tác cải thiện cái môi trường sản xuất kinh doanh.
Mà có làm được như vậy thì rõ ràng các doanh nghiệp đầu tư, ví dụ Samsung thì mới vào.
Chứ nó không phải ngẫu nhiên mà Samsung chọn tỉnh Thái Nguyên.
Mà khi Samsung vào thì rõ ràng thay đổi hẳn một cái bộ mặt của tỉnh Thái Nguyên.
Đóng góp ngân sách thì từ cái chỗ mà là có 4-5 nghìn tỷ mà đến chỗ là bây giờ là lên tới 15 nghìn tỷ.
Và từ chỗ mà cái tỉnh là phải đi xin viện trợ từ trung ương.
mà tiến tới tỉnh thái nguyên
Thái Nguyên đã tự cân đối được cái ngân sách, thì đó là cái thành công để thu hút cái đầu tư vào.
Mà để thu hút đầu tư vào thì rõ ràng là phải cái môi trường sản xuất kinh doanh là thông thoáng.
Thì tôi nghĩ là trong thời gian qua thì tỉnh Thái Nguyên đã làm được cái điều đó.
Là cái nôi của nền công nghiệp, là một trong ba trung tâm giáo dục đào tạo lớn nhất cả nước.
Được mệnh danh là vùng đất đệ nhất danh trà.
Thái Nguyên đã tập trung phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Coi đó là bước đột phá.
Là tiền đề trọng yếu để thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội.
Có một kinh nghiệm cho thấy.
Cái việc chăm lo xây dựng hạ tầng cơ sở.
Trong đó giao thông là một trong những cái đột phá.
Điều đó nó làm cho cái sự hấp dẫn.
Cũng như là cái động lực cho sự phát triển.
Nếu chúng ta có hạ tầng tốt.
Chúng ta có môi trường đầu tư tốt.
Thì chúng ta sẽ có sự phát triển nhanh và bền vững.
Còn rất nhiều công trình giao thông quan trọng đang được xây dựng.
Để mở cửa đón các nhà đầu tư.
Dự án Vành đai 5 Thái Nguyên là dự án giao thông trọng điểm của tỉnh.
Tạo thành trục chính giữa tổ hợp khu đô thị công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ Yên Bình.
Rút ngắn thời gian quãng đường từ thủ đô Hà Nội tới các tỉnh thành khu vực miền Bắc đến với Thái Nguyên.
Đang được gấp rút triển khai xây dựng.
Dự kiến sẽ hoàn thành vào tháng 6 năm 2025.
Một trong những kinh nghiệm để các dự án giao thông này tại Thái Nguyên về đích đúng tiến độ.
Đó là cân đối các nguồn lực đầu tư và giải quyết bài toán giải phóng mặt bằng.
Nếu chúng ta làm tốt giải phóng mặt bằng.
Thì chúng ta sẽ sớm đưa được các dự án vào đầu tư để phát triển.
Trong đó có giao thông là một trong những dự án mà rất cần cái sự nỗ lực cố gắng hiệu quả trong giải phóng mặt bằng.
Chúng tôi thành công được trong thời gian vừa qua là do.
Làm tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Mà làm được điều này không phải dễ.
Trước hết là phải được người dân đồng thuận.
Mà muốn người dân đồng thuận thì chúng ta phải thực thi nghiêm túc.
Nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Một trong những cái nguyên nhân làm tốt được việc đó.
Tức là ý Đảng lòng dân.
Việc hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông.
Đã thúc đẩy thu hút đầu tư vào 6 khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Với 207 dự án, tổng vốn đầu tư gần 7,6 tỷ đô la và 15.000 tỷ đồng.
Hàng năm, doanh thu của các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đạt 29 tỷ đô la.
Xuất khẩu hơn 25 tỷ đô la, nộp ngân sách hơn 6.000 tỷ đồng.
Chiếm hơn 40% tổng thu của tỉnh Thái Nguyên.
Và giải quyết việc làm cho 112.000 lao động với thu nhập bình quân 6,5 triệu đồng một người một tháng.
Từ sau hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018 đến nay.
Tỉnh Thái Nguyên đã thu hút hơn 115.000 tỷ đồng đầu tư trên các lĩnh vực.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch nhanh với tỷ trọng công nghiệp xây dựng và dịch vụ chiếm 90%.
Nông lâm nghiệp giảm còn 10%, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 6,3.
Thực tế cho thấy địa phương nào có sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Và sự đồng lòng của người dân trong xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông.
Địa phương đó sẽ gặt hái những kết quả trong thu hút đầu tư, phát triển.
Kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng. Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi.